Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 xâm nhập và lây lan mạnh tại một số huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam trong những ngày qua.
Trong đó phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngoài việc đẩy mạnh truy vết, khoanh vùng dập dịch, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đang gấp rút tiêm phòng vaccine cho bà con đồng bào.
Tại các địa phương vùng cao để phòng chống dịch.
Mặc dù trời mưa to, nhưng cũng như nhiều đồng bào trong thôn.
Anh Blingnat đã đến trung tâm xã Bờ Ha Lê để tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Khi biết thông tin tại khu vực các huyện Phước Sơn, Nam Giang xuất hiện nhiều ca dương tính covid mười chín.
Bà con cơ tu ở xã Bờ Ha Lê rất lo lắng.
Bởi vậy, khi được mời đi tiêm vaccine phòng COVID-19, người dân đã nhanh chóng có mặt tại trung tâm xã Bra Lê. Hiện nay ở địa bàn Quảng Nam, nhất là huyện Phước Sơn, xảy ra nhiều dịch. Hôm nay được tiêm em thấy rất chi là may mắn được tiêm sớm hơn quy định. Bác sĩ hướng dẫn rõ ràng, đo huyết áp, đồ khám sức khỏe rồi.
Mặc dù vừa khắc phục hậu quả mưa lũ trong những ngày qua.
Song tỉnh Quảng Nam vẫn chỉ đạo các huyện, nhất là ở những điểm đang bùng phát dịch.
Như Nam Giang, Phước Sơn sớm hoàn thành tiêm chủng vaccine.
Bên cạnh đó, các địa phương vùng xanh như Tây Giang, Đông Giang đẩy mạnh truyền thông.
Tăng cường kiểm soát, khống chế không để dịch covid.
trong các huyện vùng miên tỉnh quảng nam tiếp tục phủ kín vaccine để mạnh truyền thông
nâng cao nhận thức phòng dịch cho bà con dân tộc thiểu số
Còn ở các huyện vùng biên, tỉnh Quảng Nam tiếp tục phủ kín vaccine, đẩy mạnh truyền thông, nâng cao nhận thức phòng dịch cho bà con dân tộc thiểu số.
Từ đó, các huyện vùng biên sẽ tiếp tục giữ vững thành trì chống dịch an toàn ở khu vực miền núi Quảng Nam.